Là người đã dành nhiều tâm huyết nghiên cứu về vai trò của trấn Thanh Chiêm.
Trong tiến trình mở cõi về phương Nam của các chúa Nguyễn ở Đàng Trong.
Trong đó có quá trình hình thành chữ quốc ngữ trên chính quê hương mình.
Làng Thanh Chiêm, xã Điện Phương, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Ông đã xuất bản cuốn sách về vùng đất Thanh Chiêm, Quảng Nam.
Xuyên suốt từ thế kỷ 15 cho đến nay.
Trong đó, ông dành một chương trang trọng nghiên cứu về sự khai sinh.
Chữ quốc ngữ giai đoạn 1620 đến 1600.
Với công đầu thuộc về giáo sĩ Francisco de Pina và các cộng sự.
Cùng sự kế thừa hoàn thiện của Alexandros.
Ông cũng không giấu giếm niềm tự hào về vùng đất.
Và sự đóng góp của giọng Quảng Nam trong quá trình Latin hóa tiếng Việt.
Trước đây là ông Pina theo như sách sổ để lại thì ông tới Hội An trước.
Mà Hội An với Thanh Chiêm là cái trục giao lưu.
Do đó ông phải lên trên Thanh Chiêm.
Lên Thanh Chiêm thì nhờ cái chỗ là ông làm linh mục tại đó.
Mua nhà tại đó, mua giáo đường tại đó, làm giáo đường đó.
Thì nơi đó ông mới cùng một số nho sĩ.
Cùng với các linh mục mà học trò của ông.
Linh mục sau này.
Thì đều là tập trung lo chữ quốc ngữ.
Hình thành từ cuối thế kỷ 16.
Hội An là một trong những cảng thị Việt Nam.
Nằm trên con đường tơ lụa của hệ thống thương mại trên biển châu Á.
Trong Phủ Biên Tạp Lục.
Lê Quý Đôn từng nhận xét về cảng thị này.
Không thứ gì không có.
Cả trăm chiếc tàu to.
Chở cùng một lúc cũng không hết được.
Thương cảng Hội An thịnh hành.
Và phát triển rực rỡ.
Trong giai đoạn thế kỷ 17.
Với sự tham gia của các thương nhân.
Đến từ phương Tây và Đông Bắc Á.
Trong đó chủ yếu là người Hoa và người Nhật.
Do chính sách cấm đạo của Nhật Hoàng.
Các giáo sĩ.
Dòng Tên đã theo các thương nhân Nhật Bản.
đến Đàng Trong để truyền đạo.
Các giáo sĩ tiên phong trong giáo đoàn dòng Tên.
Như linh mục Bozomi.
Đã đến Đà Nẵng.
Để tìm cách thiết lập cơ sở truyền đạo.
Tại Hội An.
Linh mục Buzomi.
Dựng được một nhà thờ.
Nhờ vào lòng hảo tâm của các giáo dân ở đây.
Cũng năm này.
Đến Đàng Trong.
linh mục francisco de pina
Xỉ như là.
Busomi.
Họ là những người được chuẩn bị đi vào Nhật Bản.
Xong rồi đi vào Việt Nam.
Thì bây giờ vào con đường vào Nhật Bản.
Bế tắc vì Nhật Bản cấm đạo.
Thì họ mới đến Đàng Trong.
Được bề trên đằng trên đằng trong.
Cũng không phải là giảng đạo cho người Việt Nam.
mà để giúp cho người nhật

Nhưng sau một năm.
Thì họ bắt đầu chuyển hướng.
Người Nhật chỉ là thứ yếu.
Mà bây giờ phải hướng về.
Người Việt Nam.
sinh năm một nghìn năm trăm tám mươi năm
Tại thành Quada.
Thuộc vùng Beira Alta, Bồ Đào Nha.
Ông gia nhập.
Vào dòng Tên năm 19 tuổi.
đến năm một nghìn sáu trăm mười bảy
Ông thụ phong linh mục.
Và được cử đến Đàng Trong.
Sau khi mà ông học.
Ở Macau xong.
Thì đáng lẽ ra là đi sang Nhật.
Nhưng mà vì cái sự cố.
Là ở bên Nhật cấm đạo đó.
Thì ông mới được cử đến Đàng Trong.
Theo cái yêu cầu là tăng cường.
Các cái giáo sĩ trẻ.
Mà có khả năng là học.
Cái tiếng bản địa một cách nhanh chóng.
Thì với ông đến.
Thì với cái nhiệt tình.
Là ông là vì đạo.
Thôi, phải nói rằng.
Cái mục đích duy nhất của.
Ông Pina là chỉ là vì.
Ông là một linh mục.
Và ông là rất là sùng đạo.
Cho nên vì đạo.
Mà khi qua đến Việt Nam.
vào năm một nghìn sáu trăm mười bảy
Thì ông lao vào cái việc.
Học tập và nghiên cứu tiếng Việt.
Đã có hai chú sở.
Truyền đạo chính được mở.
Một tại Hội An.
Gọi là Resident FIFO.
Và một tại nước mặn.
Thuộc Quy Nhơn.
Gọi là Resident nước mặn.
đến năm một nghìn sáu trăm hai mươi năm
Linh mục Francisco de Pina.
Lập trụ sở truyền đạo.
Thứ ba tại làng Thanh Chiêm.
Mục đích chính là truyền đạo.
Việc linh mục Francisco de Pina.
Và các cộng sự.
Chọn Thanh Chiêm, Quảng Nam.
Làm cơ sở truyền đạo.
Bởi nơi đây.
Là cơ quan đầu não.
Của dinh Quảng Nam.
Nơi Thái tử nhà Nguyễn.
Giữ chức quan trấn thủ.
Và là trung tâm chính trị.
Được xem như kinh đô thứ hai.
Ở đàng Trong.
Sau thủ phủ Phú Xuân.
Các giáo sĩ phương Tây họ vào.
Họ cố gắng họ truyền đạo cho được.
Ở cái khu vực.
Mà xung quanh cái nơi quan trấn thủ đóng.
Để họ lấy cảm tình cho được cái quan trấn thủ.
Thì sau này ông quan trấn thủ đó.
Mà có một cái chúng ta biết này.
Thường ông quan trấn thủ và quan năm.
Thì sau này sẽ là lên làm là ngôi chúa.
Bởi vì Quảng Nam là một cái dinh rất lớn.
Coi như một nơi tập sự.
Trước khi lên ngôi chúa.
Sau ông quan trấn thủ lên làm chúa.
Thì sẽ tạo điều kiện cho.
Là Công giáo phát triển.
Ở toàn bộ Đàng Trong.
Đây là đền thánh.
Andre Phú Yên.
Đặt tại làng Thanh Chiêm.
Trên nền đất cũ của cơ sở truyền giáo xưa.
Được linh mục Bina mua đất và dựng trú sở.
Tại Hội An, nước mặn hay Thanh Chiêm.
Việc truyền giáo diễn ra rất khó khăn.
Do cách biệt ngôn ngữ.
Các giáo sĩ không thể hiểu dân địa phương nói gì.
Bina từng nhận xét.
Ngôn ngữ của người Đàng Trong.
Có thanh điệu như một bản xướng âm.
Cần phải xướng âm trước đã.
Sau đó mới học các chữ.
Cha De Pina mới là cái người mà.
Nghiên cứu về mặt ngữ pháp.
Về mặt thanh điệu.
Và vì vậy mà.
Ông trở thành là cái người lớn nhất.
Về mặt là.
Giỏi tiếng Việt.
Là vừa nói được nhưng đồng thời vừa hiểu được cấu trúc ngữ pháp.
Là phát âm.
Đúng với cái gần chuẩn với cái thanh điệu của tiếng Việt.
Tại Thanh Chiêm.
Linh mục Pina gặp nhiều khó khăn do bất đồng ngôn ngữ với người bản địa.
Khi truyền đạo.
Ông nhận xét.
Ngôn ngữ ở đây.
Là một thứ tiếng như âm nhạc.
Nghe như chim hót.
đã nhờ cậy rất nhiều.
Và những văn nhân.
Và đạo hữu ở đây.
Để sử dụng những mẫu tự Latin.
Để ký âm tiếng Việt.
Nhằm phục vụ cho việc học tập ngôn ngữ bản địa.
Và quan trọng hơn.
Là có thể trực tiếp giảng đạo.
mà không cần phiên dịch.
Chính Vina cũng phải.
Khi mà nghiên cứu tiếng Việt.
Không phải mình bản thân ông làm được.
Mà ông phải nhờ cái sự giúp đỡ của những người Việt có học thức.
Như là những thanh niên giáo dân này.
Những quan lại về hưu này.
Trưởng các tôn giáo.
Thế thì vân vân.
Ông nhờ những người đó phải đọc cho ông.
Rồi ông mới ghi âm lại được.
Thì như vậy.
Những người đó là cái lực lượng nòng cốt để mà hỗ trợ cho ông.
Trong cái vấn đề.
Là nghiên cứu chữ quốc ngữ.
Trong một bức thư bằng bổ ngữ.
Viết cho đức cha bề trên.
vào năm một nghìn sáu trăm hai mươi ba
Bina đã 8 lần nhắc đến từ.
Để chỉ nơi ông truyền đạo.
Đối với con.
Việc nghiên cứu tiếng nói.
Vẫn là nơi tốt.
Nhất với tư cách là trung tâm triều đình.
Người ta nói rất hay.
Có sự đổ dồn của những người trẻ tuổi đến.
Họ là những sĩ tử.
Và những ai bắt đầu học tiếng.
có thể tìm thấy một sự giúp đỡ.
Về phần con.
Con đã soạn một tập nhỏ.
Về chữ viết.
và các thanh của ngôn ngữ này.
Con hiện đang bắt tay.
vào học ngữ pháp.
Bằng phương pháp khoa học.
Và trí thức uyên thâm.
Linh mục Pina.
Lao vào nghiên cứu ngữ âm.
ngữ pháp tiếng bản xứ.
Hiểu được các ngõ ngách.
Không chỉ nắm bắt được.
Cách phát âm.
Cách dùng từ.
Mà ông còn sáng tạo.
ra cách ghi âm tiếng Việt.
Bằng mẫu tự Latin.
Và soạn thảo ngữ pháp.
Đặt nền tảng đầu tiên.
Cho sự hình thành.
Chữ quốc ngữ.
Mà ngày nay.
Khi đối chiếu.
Ta thấy nó rất gần.
Vì ông là một nhà khoa học.
Cho nên ông học tiếng Việt.
Cũng theo một cái phương pháp khoa học.
Tức là ông nghiên cứu về ngữ âm.
Ông hiểu được các cái ngõ ngách của tiếng Việt.
Là ông đã phát.
Nắm vững được cái cách phát âm.
Cách dùng từ.
Mà cao hơn nữa.
Và quan trọng hơn nữa.
Là ông đã nghĩ ra được.
Ông đã chế tác ra được.
Cách ghi âm tiếng Việt.
Chữ Bồ Đào Nha.
Mà sau này.
Kế tiếp ông.
Thì có nhiều.
Vị linh mục dòng Tên.
Người ta đã đóng góp.
Và người ta cải thiện.
Thành ra chữ quốc ngữ.
Ghi âm bằng.
Mẫu tự Latin.
Không chỉ có hoạt động nghiên cứu.
và sáng tạo.
Chữ quốc ngữ.
Tại chú sở Thanh Chiêm.
Vừa là thầy dạy tiếng Latin.
Cho các thầy giảng người Việt.
Vừa là giáo sư Việt ngữ.
Cho hai giáo sĩ dưới quyền mới đến.
Khi công trình nghiên cứu.
Chữ quốc ngữ còn dang dở.
Linh mục Pina.
Đột ngột qua đời.
Trong một tai nạn.
Gần cửa biển Hội An.
Ngày 16 tháng 12.
Một trong hai ngôi mộ.
Nằm sau đền thánh.
Andre Phú Yên.
Là của linh mục Bina.
Dẫu thực hư thế nào.
Luôn trân trọng.
Người có công đầu phôi thai.
Chữ quốc ngữ.
Người ta nghĩ rằng.
Cái mộ của Vina ở tại đó là lý do là.
Những linh mục thường.
Châu ở tại nhà thờ.
Nghi như vậy.
Và cái sự nghi đó.
Hắn cũng làm cho.
Dù không phải bên anh nữa.
Những cái thơ, những cái từ.
Mà ông gửi về bên La Mã.
Thì chứng minh rằng.
Ông Bina đã.
Là người đầu tiên.
Làm nhà thờ.
Ở đó và làm cái tiểu chủng viện đó.
Chữ quốc ngữ cũng phát sinh ra từ đó.
Công trình Latin hóa chữ quốc ngữ.
Đang dang dở của linh mục Bina.
Đã được Alexandros.
và hoàn thiện xuất sắc.
Trong suốt 20 năm.
Cho xuất bản lần đầu tại Roma.
Cuốn từ điển Việt Bồ La.
Và tác phẩm.
Phép giảng 8 ngày.
Mô tả ngắn gọn.
Về ngôn ngữ An Nam.
Đã khẳng định.
Công đầu thuộc về cha Pina.
Trong công việc này.
Ngoài những điều tôi đã học được.
Nhờ chính người bản xứ.
Trong suốt 20 năm.
Thì ngay từ đầu.
Tôi đã học với cha Francisco de Pina.
Người Bồ Đào Nha.
Là người dạy tiếng.
Người thứ nhất trong chúng tôi am tường tiếng này.
Và cũng là người thứ nhất.
Bắt đầu giảng thuyết bằng phương ngữ đó.
Mà không cần dùng.
Alexandros đến Thanh Chiêm.
Thì là Pina đã có được một cái công trình rồi.
Và Pina là bậc thầy.
Pina xứng đáng là cái người khai sinh ra chữ quốc ngữ.
Còn Alexander Ross chỉ là người.
Có công đầu.
Để mà hoàn thiện, để mà phát triển chữ quốc ngữ.
Và in ấn.
Những các tác phẩm.
Giúp cho chúng ta ngày nay hiểu được.
Cái chữ quốc ngữ ban đầu là thế nào.
Nếu không có Alexander Ross.
Thì làm sao chúng ta có được cái.
Của những cái chữ đó được.
Cho nên tại Roma.
Xây dựng lên cái.
Trường gọi là.
Một cái nhà in.
Gọi là đa ngữ.
Polyglotta, nhiều thứ tiếng.
Và chính nhờ cái.
Cái công khó của giáo hội đó.
Thì ông Alexander Ross.
Mới đúc chữ, mới in được hai cái tác phẩm kia.
Đó là lần đầu tiên ông tự.
Chứ gì có trước đâu, bây giờ có tiếng Việt.
Và nhờ đó thì.
Chỉ có trong một thời gian.
Từ Pina cho đến ông thì chỉ trong vòng 1/4 thế kỷ thôi.
Có thể nói.
Sự phát triển của chữ quốc ngữ.
Một phần là do nó phù hợp với lịch sử.
Nhưng phần khác.
Là do tính ưu việt.
so với các hình thức chữ viết.
Có trước đó.
tại Việt Nam.
Chữ quốc ngữ ra đời.
Là cơ sở để mở rộng chức năng của tiếng Việt.
Và đưa tiếng Việt trở thành ngôn ngữ chính thức.
Của quốc gia.
Chữ quốc ngữ.
Và tiếng Việt.
Được dùng trong hành chính.
Và là công cụ bảo tồn.
và phát triển văn hóa Việt Nam.
Với lịch sử hình thành gần 400 năm.
Trải qua quá trình phôi thai.
Hình thành phần động.
và hoàn thiện.
Chữ quốc ngữ.
Đã trở thành.
Linh hồn của dân tộc Việt.
Chúng ta cũng khó tưởng tượng.
Việt Nam có thể phát triển như thế nào.
Nếu như mà.
Không có sự phát triển mạnh mẽ của chữ quốc ngữ.
Và cũng không phải ngẫu nhiên.
Mà các nhà nho yêu nước trong phong trào Duy Tân đầu thế kỷ 20 ở đất Quảng này.
Cũng đề xướng cái việc là.
Tập trung học chữ Quốc ngữ.
Không phải ngẫu nhiên.
Mà những cái hoạt động đầu tiên.
Của Đảng ta.
Với tư cách là một phong trào giải phóng dân tộc.
Bắt đầu từ cái việc truyền bá chữ quốc ngữ.
Và chính vì vậy cho nên.
Chữ quốc ngữ có thể nói là có một vai trò hết sức là.
Hết sức là cần thiết.
Hết sức là lớn lao.
Trong toàn bộ sự phát triển của người Việt.
Trong xu thế hội nhập.
Ngoại giao và phát triển hiện nay.
Để chữ quốc ngữ và ngôn ngữ tiếng Việt.
Có vị trí xứng tầm.
Trong tương quan với các ngôn ngữ khác.
Trên thế giới.
Thì việc cải tiến, hoàn thiện chữ quốc ngữ và tiếng Việt.
Là yêu cầu bắt buộc.
Mọi sự nghiên cứu.
Phải dựa trên nền tảng cơ bản của chữ quốc ngữ.
Ngoài lớp vỏ ngoài.
Về từ vựng.
Còn phải đảm bảo giữ gìn được sự trong sáng của tiếng Việt.
Kế thừa, phát huy di sản văn hóa chữ viết.
Của bao thế hệ.
Và đặc biệt.
Là phải giữ được quốc hồn.
Của ngôn ngữ.
Trong lòng dân tộc.
Có như thế.
Chữ quốc ngữ.
Mới mãi là văn hóa.
Là tâm hồn.
Là tình yêu.
Là tư cách.
Là trí tuệ.
Của con dân Việt.
Tất nhiên cái việc giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Như Thủ tướng Phạm Văn Đồng hằng nhắc nhở đó.
Đây là công việc làm thường xuyên.
Tôi không nghĩ là.
Những cái công trình nghiên cứu về đổi mới chữ quốc ngữ hiện nay.
Là đi ngược lại cái mục tiêu giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Nhưng mà rõ ràng.
Là chúng ta cũng phải hết.
Hết sức thận trọng.
Để cái việc giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Nó luôn được.
Cái việc mà.
Đưa một cái cải cách chữ viết.
Ra để mà phổ cập trong dân chúng.
Cái này là một công việc hết sức là.
Không thể tùy tiện được.
Và tôi nghĩ.
Cuộc sống nó có quy luật của nó.
Chữ quốc ngữ cũng vậy.
Tôi nghĩ là.
Với một cái.
Một cái thứ chữ viết.
Mà đã định hình.
Đồng hành với tiếng Việt.
Như hiện nay đối với chữ quốc ngữ.
Tôi nghĩ mọi thứ.
Không thể đảo ngược.
Dinh trấn Thanh Chiêm.
Được xếp hạng di tích quốc gia.
Chính là sự khẳng định.
Về vị trí.
Giá trị lịch sử.
Văn hóa của Thanh Chiêm.
Gắn với sự ra đời.
Chữ quốc ngữ.
Cũng là sự tri ân của thế hệ hôm nay.
Với tiền nhân.
Trong tiến trình mở cõi về phương Nam.
Sự tôn vinh giá trị.
Chữ quốc ngữ.
Ngôn ngữ chính thống. Lúc bây giờ là
Của người Việt.
Trước mắt thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Sẽ dựng một cái bia ghi dấu.
Dinh trấn Thanh Chiêm.
Bên cạnh đó thì cũng đề xuất.
Xây dựng một cái nhà trưng bày.
Về dinh Trấn Thanh Chiêm và chữ quốc ngữ.
Bởi vì chúng ta biết là.
Dinh thắng Thanh Chiêm là một trong những chiếc nôi hình thành nên chữ quốc ngữ.
Và các nhà khoa học hôm nay cũng đã khẳng định điều đó.
Một cái công trình thứ hai mà chúng tôi nghĩ rằng cũng nên xây dựng.
Đó là tượng đài tôn vinh chữ quốc ngữ.
Đây không phải là tượng đài chữ quốc ngữ.
Mà là tượng đài tôn vinh chữ quốc ngữ thì trong đó.
Có cả những nhà.
Giáo sĩ phương Tây.
Kể cả những người Việt Nam.
Đã đóng góp công sức.
Vào việc hình thành.
Và phát triển chữ Quốc ngữ cho đến như ngày nay.
Vị trí quan trọng của chữ quốc ngữ.
Trong đời sống văn hóa dân tộc.
đã được khẳng định.
Việc bảo tồn.
Và phát huy các giá trị văn hóa phi vật thể và vật thể.
Của chữ quốc ngữ.
Nhằm ghi nhận.
Nơi khai sinh ra chữ quốc ngữ.
Cùng vai trò quan trọng của giáo sĩ.
Các linh mục hát.
Và bao thế hệ của người Việt.
Trong quá trình hình thành ngôn ngữ.
Chữ viết của dân tộc Việt.
Là điều cần quan tâm.
Để lưu lại cho hậu thế.
Chữ quốc ngữ.
Như một dòng sông.
Được hội tụ từ nhiều nguồn suối khác nhau.
Được đóng góp.
và hoàn thiện của bao người.
Và qua bao thế hệ.
Chữ quốc ngữ.
Mãi là quốc hồn.
Quốc túy của người Việt.